Theo báo cáo từ các địa phương, trong dịp Tết Dương lịch, mức thưởng cao nhất lên tới hàng tỷ đồng và thấp nhất chỉ vài chục nghìn đồng.
Còn dịp Tết âm lịch, theo thống kê sơ bộ, mức thưởng cao nhất cũng khoảng vài trăm triệu.
Thực tế cho thấy việc các doanh nghiệp chăm lo thưởng Tết cho người lao động không chỉ thể hiện sự quan tâm mà còn là giải pháp góp phần giữ chân người lao động, tránh được tình trạng nhảy việc sau Tết.
Vậy tại sao lại có mức thưởng chênh lệch như vậy? Trên thực tế, thưởng Tết có được quy định trong luật hay không? Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây của chúng tôi.
Dịp Tết Dương lịch 2020, mức thưởng Tết cao nhất thuộc về một doanh nghiệp FDI ở thành phố Hồ Chí Minh với mức thưởng 3,5 tỷ đồng.
Trong khi đó, mức thưởng thấp nhất thuộc về một doanh nghiệp ở Hải Phòng với mức thưởng 30.000 đồng.
Còn thưởng Tết Nguyên đán tổng hợp từ gần 25.000 doanh nghiệp trên cả nước, cho thấy mức thưởng trung bình khoảng 6,7 triệu đồng một người.
Cao nhất là 950 triệu đồng, thấp nhất là 100.000 đồng.
Dù doanh nghiệp chi thưởng cho người lao động cả Tết âm và Tết dương, nhưng theo các chuyên gia luật không hề có quy định về thưởng Tết.
Trong luật là hiện nay là không có quy định là thưởng Tết, nhưng mà nó gần với nhau thì đôi lúc chúng ta cứ gọi quen là đấy là khái niệm thưởng Tết.
Thế thì giữa ràng là nó có hai cái loại, một loại là cái thưởng theo cái kết quả sản xuất kinh doanh như trong luật quy định.
Còn một loại nếu mà người ta quy định trong quy chế của người ta, người ta thỏa thuận người ta lấy một phần.
Cái kết quả sản xuất kinh doanh hoặc người ta lấy một phần từ quỹ lương để người ta để lại, người ta thưởng.
Ví dụ như ngày mùng 1 tháng 5 này, ngày mùng 2 tháng 9 này, ngày Tết Dương lịch này, hoặc thậm chí cả Tết âm lịch.
Thì đấy là cái quy chế, căn cứ chế thưởng của họ.
Bộ luật lao động năm 2012 quy định tiền thưởng là khoản tiền mà người sử dụng lao động thưởng cho người lao động.
Căn cứ vào kết quả sản xuất kinh doanh hàng năm và mức độ hoàn thành công việc của người lao động.
Khái niệm thưởng Tết tiếp tục mở.
Rộng sang không chỉ là tiền mặt mà còn bằng tài sản và nhiều hình thức khác trong Bộ luật Lao động sửa đổi hành.
Để thực hiện cái khoản thưởng này thì phải có cái quy chế thưởng.
Và quy chế thưởng này thì lại được sự tham gia của tổ chức đại diện người lao động.
Như hiện nay là tổ chức công đoàn cơ sở.
Thì tổ chức công đoàn cơ sở chắc chắn sẽ có cái tham gia.
Để làm sao mà khi mà cái tiền thưởng người sử dụng lao động mà dành cho người lao động.
Thì nó phải phát huy được đầy đủ cái ý nghĩa là động viên, là khuyến khích, là giữ chân người lao động.
Dù luật không quy định tiền thưởng Tết, nhưng rõ ràng nếu không có chế độ đãi ngộ tốt.
Doanh nghiệp sẽ khó thu hút người lao động quay trở lại làm việc sau Tết Nguyên đán.
Tin rằng là người lao động cũng sẽ được cái thưởng mức lương phù hợp với lại cái mức cống hiến của mình trong doanh nghiệp.
Đặc biệt là đối với lại trong cái bối cảnh hiện tại, doanh nghiệp muốn giữ chân lao động.
Muốn đào.
Tạo nâng cao năng lực cạnh tranh của mình thì phải có một cái chính sách đãi ngộ một cách thỏa đáng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng về phía người lao động cũng cần chia sẻ với những doanh nghiệp thực sự khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.